Vấn đề an toàn bay luôn là nhiệm vụ quan trọng đặt ra đối với ngành hàng không trên khắp thế giới.
Trong bối cảnh Việt Nam đang thu hút một lượng lớn khách du lịch cũng như làn sóng đầu tư từ nước ngoài.
Thì hàng không là hình ảnh đầu tiên có vai trò quan trọng giới thiệu đất nước với bạn bè thế giới.
Cùng với việc nâng cao chất lượng dịch vụ hạ tầng thì đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đã được các hãng hàng không Việt Nam đặc biệt quan tâm chú trọng, trong đó có đội ngũ phi công.
Đây là cuộc gặp giữa Bộ trưởng Nông nghiệp, An ninh sinh học, An toàn thực phẩm và các vấn đề nông thôn.
Bộ trưởng Thương mại và Tăng trưởng xuất khẩu với lãnh đạo Tổng công ty Hàng không Việt Nam, Vietnam Airlines.
Nội dung được nhấn mạnh là vấn đề đào tạo phi công và hướng phát triển chiến lược giữa Vietnam Airlines.
Cùng các đối tác New Zealand.
Hiện nay, New Zealand giảng dạy số lượng lớn học viên phi công của Vietnam Airlines.
Một số trường huấn luyện bay nổi tiếng của New Zealand là đối tác của Vietnam.
trong đào tạo phi công
Trong đào tạo phi công chất lượng cao, huấn luyện bay, đào tạo chuyển loại.
Các trường đào tạo phi công tại New Zealand luôn đặt vấn đề an toàn lên hàng đầu.
Trao đổi với lãnh đạo của Vietnam Airlines chúng tôi, hai bên có một điểm chung là cùng đặt vấn đề an ninh an toàn cho hành khách rất cao.
Tôi khẳng định rằng với các học viên Việt Nam học tập tại New Zealand sau khi hoàn thành khóa học.
Thì các phi công Việt Nam có thể lái được máy bay ở khắp mọi nơi trên toàn thế giới.
Ngài Connor khẳng định Vietnam Airlines là đối tác hàng đầu về giáo dục của New Zealand.
Trong đó có hợp tác đào tạo phi công và tiếng Anh.
Chất lượng đào tạo phi công của Vietnam Airlines đáp ứng mọi tiêu chuẩn đào tạo phi công quốc tế.
Thông qua quy trình nghiêm ngặt của đối tác đào tạo phi công New Zealand.
Khi Sơn nhận tấm bằng thương mại của Cục Hàng không New Zealand.
Thì nó cũng là một tiền đề đầu tiên cho tôi để xin vào Vietnam Airlines.
Và cũng như là tấm bằng thương mại đấy.
Thì nó cũng.
Tấm bằng rất là giá trị, tại vì những hãng hàng không như là Emirates và Qatar.
Người ta thường tuyển chọn những ưu tiên.
Ưu tiên những phi công hoàn thành khóa học ở New Zealand và Australia.
Hiện nhu cầu sử dụng phi công của Vietnam Airlines đang rất lớn.
Hãng hiện giờ đang có gần 1.240 phi công cả trong nước và nước ngoài.
Trung bình mỗi năm, hãng cần tuyển ít nhất là 100 phi công.
Để trở thành một phi công đòi hỏi quy trình đào tạo khắt khe.
Đặc biệt phải được đào tạo tại các cơ sở uy tín.
Chất lượng, đạt tiêu chuẩn hàng đầu thế giới.
Chính vì vậy.
Vietnam Airlines đã lựa chọn đất nước New Zealand.
Là một địa điểm lý tưởng cho các lớp đào tạo phi công.
Hiện có 6 phi công đã tốt nghiệp từ New Zealand.
đã được tuyển dụng vào Vietnam Airlines. Và.
84 học viên đang được huấn luyện tại New Zealand.
Sau khi tốt nghiệp.
Những phi công này có thể trở thành những phi công nòng cốt trong đội ngũ.